Mưa rông có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ vào thời điểm chiều tối và đêm, lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Riêng khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang, ngày và đêm nay sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, cần chú ý có thể xảy ra lốc sét, gió giật mạnh trong cơn rông.
Chuyển sang miền Trung, trong vòng 24 giờ tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngày có nắng nhiều, có nơi nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Chiều tối và đêm chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ban ngày có nắng dịu hơn đôi chút.
Nhiệt độ trưa chiều đạt mức là 31 ba mươi bốn độ.
Chiều tối và đêm có mưa với diện giải rác.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban ngày ở ngưỡng khá dễ chịu, cao nhất là 29 ba mươi hai độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 30 ba mươi ba độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Đối với khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Duy trì mưa rào và rông rải rác, cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Gió cường độ yếu.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 ba mươi ba độ và 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất 25 đến 35 độ.